các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhàng, sởi lời với khách thì những quán ăn này lại có cách cư xử, nói năng như muốn đuổi khách hàng đi. Như sự việc mới đây, bà chủ quán bún Ngăn Nhàn nổi tiếng Hà Nội bị một thực khách tố chửi khách thậm tệ.
Người này cho biết sẽ không bao giờ quay lại quán vì cảm thấy thực sự tổn thương.
Vậy thực hư sự việc ra sao? Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Một thực khách ở Hà Nội cho biết vừa có trải nghiệm không tốt tại quán bún Ngan Nhàn.
phố Đinh Liệt, quận Hoàn Kiếm trong sáng ngày 13 tháng 3.
Người này cho biết khoảng 9 giờ 40 phút đến quán, ngồi chờ sẵn phía ngoài vì chưa đến giờ mở cửa.
Một số khách hàng trước đó đã rời đi vì không thể kiên nhẫn chờ đợi.
Đến khoảng 10 giờ 10 phút, bà chủ đi xuống nói với khách hàng.
Thôi về đi, ở đây một suất không làm đâu, tôi còn phải lên hàng bồ, chưa bán đâu.
Sau khi thực khách trả lời, cháu ngồi đợi cũng được, bà chủ gắt lên.
Đã bảo không bán đâu, đi về đi, nhìn mặt đã thấy hãm rồi, đấy là sáng còn đốt vía rồi đấy.
Vị thực khách chia sẻ, lúc đó sững người lại, nhưng cô vẫn tiếp tục chửi bới.
Quá sức chịu đựng, người này đứng lên đi về.
Khi ra xe đi, cô vẫn tiếp tục bảo đốt vía.
Thực khách bức xúc và khẳng định sẽ không bao giờ quay lại quán bún này.
Vì cảm thấy thực sự tổn thương.
Chiều ngày 13 tháng 3, bà chủ quán tên Nhàn cho biết.
Do có lịch đi chùa nên hôm nay bán ít hàng, mở cửa lúc hơn 10 giờ.
Bà khẳng định không dùng từ ngữ kém lịch sự để nói chuyện với khách.
Bà chủ quán bún Ngan Nhàn cho biết, mấy nhân viên nói.
Có bốn khách vào nhưng đợi lâu nên họ đi rồi, một bạn khác vẫn ngồi ghế đợi.
Thì bà chủ chỉ bảo.
Nhà chị chưa bán hàng đâu, không nói ra nói vào gì thêm.
Được biết, quán bún Ngan Nhàn nhiều lần bị tố chửi khách.
Có thái độ phục vụ kém lịch sự và từng bị chính quyền đến nhắc nhở về văn hóa bán hàng.
Trên mạng xã hội, nhiều người gán cho quán cái mác.
Quán bún chửi nổi tiếng nhất Hà Nội để dễ dàng nhận diện.
Chủ quán được nhận xét kiệm lời hết mức.
Chỉ hỏi khách những câu cụt lủn như ăn gì, chan hay chấm, bao nhiêu.
Khách hàng khi được hỏi thường sẽ nói to, rõ ràng nhu cầu của mình để tránh phiền phức.
Có người nói nhỏ hoặc nhận đồ không như ý mà thắc mắc thì sẽ bị bà chủ chửi bới.
Nhiều người sau khi đến quán Ngan Nhàn đã tự rút ra bí kíp sinh tồn ở quán.
và nguyên tắc gọi đồ thế nào để không bị ăn chửi.
Họ chia sẻ cho nhiều người. Một là xếp hàng tuần tự, gọi to, rõ ràng món mình muốn ăn.
Hai là chuẩn bị sẵn tiền mặt, nếu không có tiền mặt thì vào trong nhà gọi nước.
rồi nhờ nhân viên quán nước gọi món giúp.
Ba là muốn ngồi trong quán ăn thì phải gọi đồ uống 30.
đồng một cốc.
Mỗi thực khách có quan điểm riêng khi lựa chọn các địa chỉ để trải nghiệm ẩm thực Hà Nội.
Có người đến quán Nga Nhàn khẳng định sẽ không bao giờ trở lại.
Lý do là bởi việc ăn uống rất vất vả vì phải tự gửi xe, trả tiền trước khi ăn.
Phải mua thêm đồ uống, chấp nhận mức giá cao nhưng lại phải chờ đợi, không được tiếp đón chú đáo.
Song nhiều thực khách vẫn kiên trì theo đuổi cái ngon vô điều kiện.
Họ đặt sự ngon của món ăn lên hàng đầu, bất chấp phải chờ đợi vất vả, hồi hộp khi nghe ngóng ý bà chủ.
Thậm chí chấp nhận cảnh chủ bán cho gì thì ăn ấy.
Nói tới các hàng bún ngan nổi tiếng ở Hà Nội, không chỉ người dân thủ đô mà nhiều du khách từ nơi khác đến.
cũng đã từng nghe danh quán bún Ngăn Nhàn.
Đây là một hàng bún ngăn nổi tiếng đông khách.
Các thực khách tới ăn thường sẽ phải xếp hàng.
Dân tình truyền tai nhau về những bát bún ngon.
Nhưng bên cạnh đó, điều khiến hàng bún này nổi tiếng hơn cả lại gắn liền với cụm từ bún chửi.
Và quả thật, cứ thỉnh thoảng người ta lại thấy một vài bài đăng bức xúc của thực khách.
Khi đi ăn ở hàng bún nhiều tai tiếng này.
Vào tháng 12 năm 2017, dư luận sốt xình xịch trước vụ việc.
Chủ quán bún Nga Nhàn nổi tiếng Hà Nội bị tố mắng chửi cụ bà vì yêu cầu ăn tô 30.000.
Theo lời kể của người chứng kiến, khi có một vị khách khoảng chừng 60 tuổi vào quán và gọi tô bún 30.000.
Chỉ ăn tiết và mọc chứ không ăn thịt.
Chủ quán đã khá nóng tính và nói những lời gay gắt với bà cụ.
Thậm chí còn nói rằng cháu không cần bán cho bà.
Trước vụ việc này, dân mạng đồng loạt.
Bày tỏ sự bất bình với chủ quán bún này.
Nhưng sau đó một thời gian, một số thực khách đến đây cũng chia sẻ rằng.
Bà chủ đã có phần nền tính hơn sau vụ việc lùm xùm trên.
Tới khoảng tháng 2 năm 2018, lại tiếp tục có một thực khách bày tỏ sự bức xúc khi đến ăn tại quán bún Ngăn Nhàn.
Theo lời kể của vị khách này, khi gia đình cô tới ăn, bà chủ đã tỏ ra khó chịu vì thấy có trẻ em.
Thậm chí sau đó, khi có người gọi cô lên order trước.
Nhưng cô xếp hàng sau nên đã phản ứng hơi chậm.
Điều đó dẫn đến việc chủ quán tức giận.
Bà còn gắt lên rằng, muốn chờ thì cho chờ luôn, bao giờ mọi người được ăn hết mới cho nhà nó gọi.
Vị thực khách chia sẻ đã phải rơi nước mắt vì tức.
Cô cũng rời khỏi quán ngay lập tức khi thấy sự việc như trên xảy ra.
Vào khoảng tháng 12 năm 2019, một cư dân mạng đã chia sẻ đoạn clip.
ghi lại cảnh nhân viên quán bún Ngan Nhàn cãi tay đôi với khách.
Dù chưa rõ nguyên nhân là gì, nhưng dư luận vẫn vô cùng bức xúc khi nhân viên của quán lại có hành vi như vậy.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Suốt nhiều năm qua, dù đã rất nhiều lần trở thành tâm điểm trên mạng xã hội sau những vụ bóc phốt.
Thậm chí nhiều người kêu gọi tẩy chay, nhưng bún Ngăn Nhàn vẫn thu hút rất đông thực khách.
Có người tới đây vì tò mò, có người đã trở thành khách quen của những bát bún ngan đậm đà đặc trưng.
Bên cạnh bún chửi Ngô Sĩ Liên, người Hà Nội liệt kê thêm cháo quát, ốc lắm mồm và bây giờ là bánh mì đánh chửi.
Sau vụ tiệm nguyên sinh hành hung, chửi khách ngu dốt.
Bởi trước đó, vào khoảng cuối tháng 6 năm.
Năm 2023, một nữ khách hàng tố quán bánh mì Nguyên Sinh ở phố Lý Quốc Sư, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hành hung và chửi khách ngu dốt, vô văn hóa đã gây tranh cãi trên mạng xã hội.
Tiếp nhận và chỉ đạo xử lý vụ việc, ông Đặng Minh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hàng Trống.
Bày tỏ không đồng tình với cách hành xử của quán.
Bởi theo ông, không thể tồn tại tình trạng buôn bán bún mắng cháo chửi như trước đây giữa Hà Nội.
Khách hàng bỏ tiền dùng dịch vụ thì phải nhận về chất lượng tương xứng.
Nhiều người cũng cho rằng đã qua thời kỳ phục vụ kiểu bún mắng cháo chửi.
Không thiếu các nhà hàng quán ăn ngon, dịch vụ tốt để khách hàng lựa chọn.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức, nguyên Phó Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển.
Học viện Chính trị Quốc gia Tp hcm nhận định.
Bún mắng cháo chửi đang phổ biến tại Hà Nội, làm mất đi nét đẹp văn hóa, thanh lịch đặc trưng của thủ đô.
Theo chuyên gia, hiện tượng này bắt nguồn từ lối sống xô bồ, chợ búa.
Khi đất nước chuyển đổi từ nền nông nghiệp lên thương nghiệp.
Những người bán hàng không nghĩ khách hàng là thượng đế.
Nên văng tục chửi bậy, thậm chí hành hung khách hàng.
Nhiều hàng quán còn xem cách phục vụ này là nét độc đáo làm nên thương hiệu thu hút thực khách.
Khái niệm bún mắng cháo chửi được biết đến rộng vào năm hai nghìn.
2016, khi cựu đầu bếp nổi tiếng Anthony Bourdain đưa người xem trên khắp thế giới.
Của kênh truyền hình CNN đến quán bún chửi Ngô Sĩ Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Chính ông Bourdain cũng không giấu nổi sự kinh ngạc khi chứng kiến cách mà bà chủ nói chuyện với khách.
Chia sẻ trải nghiệm về quán bún trên CNN, ông Bourdain nhận xét.
Đây là quán gắn liền với bà chủ nổi tiếng vì cách giao tiếp thẳng thắn và xuồng xã với khách.
Cũng từ đó, người Hà Nội mới bắt đầu liệt kê một số quán ăn khác tương tự.
Bên cạnh bún chửi Ngô Sĩ Liên còn có cháo quát, ốc lắm mồm và bây giờ là bánh mì đánh chửi.
Ngoài khía cạnh xuất phát từ chủ quán, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức cho rằng.
Hiện tượng này tồn tại cũng một phần do sự dễ dãi của khách hàng, không có những phản ứng mạnh mẽ.
Thay vì kêu gọi tẩy chay, họ chấp nhận nghe chủ quán chửi để được ăn ngon.
Hà Nội đã từng nhiều lần quyết liệt tuyên bố sẽ xóa sổ bún mắng cháo chửi. Năm.
Năm 2017, thành phố ban hành Bộ Quy tắc Văn hóa ứng xử nơi công cộng.
Với mục tiêu nâng cao hình ảnh văn hóa thanh lịch.
Theo luật sư Trần Xuân Tiền, bộ quy tắc gồm 4 chương, 14 điều đưa ra nguyên tắc ứng xử.
Trong các mối quan hệ cơ bản về những điều nên làm và không nên làm.
Nội dung của bộ quy tắc này chỉ mang tính chất khuyến cáo, không bắt buộc đối với người dân làm việc.
Sinh sống, công tác, tham quan, học tập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức cho hay, cơ quan chức năng chưa thực sự vào cuộc.
Giám sát các quán ăn ứng xử văn hóa mà chỉ dừng ở mức tuyên truyền.
Chế tài xử phạt không đủ mạnh cũng khiến cho.
Chủ quán sẵn sàng xúc phạm danh dự của khách.
Cho rằng đây là cách tiếp thị độc lạ, lôi kéo những người thích sự ngược đãi.
Tất cả những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.